Nếu là người lớn thì có thể tự xoay sở, nhưng trẻ em thì cũng phải lo được cho các con thì hãy tổ chức.
Sau vụ việc trên, chính quyền huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã yêu cầu chùa Cự Đà dừng các khóa tu mùa hè.
Chỉ đạo tổ công tác của huyện và xã xuống kiểm tra cơ sở vật chất và các điều kiện sinh hoạt của nhà chùa.
Qua vụ việc này, cư dân mạng cũng đưa ra lời cảnh tỉnh và nhắc nhở với các bậc phụ huynh.
Lưu ý các phụ huynh không gửi con tham gia các hoạt động ngoại khóa dài ngày theo phong trào.
Đặc biệt, cần tìm hiểu kỹ thông tin trước khi đưa ra quyết định để tránh hậu quả đáng tiếc. Bây giờ các chương trình ngoại khóa hè mọc lên như nấm, cứ hè lại quảng cáo rầm rộ khắp cõi mạng. Nhưng phụ huynh phải là người tỉnh táo.
Không chỉ chăm chăm gửi con đi cho có chỗ, có hoạt động mà phải xem con mình học được gì, con mình ăn như thế nào, con mình ở đâu, người dạy con mình là ai. Nhiều phụ huynh cứ
Nghe người này người kia nói là đăng ký cho con thì sao được? Nhiều phụ huynh cho con đi trại hè dài ngày ở ngoài theo phong trào, trong khi con mình thì chưa đủ kỹ năng và năng lực. Người ta tuyển theo độ tuổi nhưng không phải.
Trẻ em nào trong độ tuổi cũng giống nhau. Phụ huynh phải xem điều kiện con mình có phù hợp hay không, hãy cho con tham gia.
Không ít ý kiến của cư dân mạng còn cho rằng ở lứa tuổi nhỏ, trước tiên các gia đình phải ưu tiên thời gian dành cho con.
Dạy cho con đầy đủ những kỹ năng, bồi dưỡng tình cảm, nhân cách trước.
Rồi mới tính đến việc cho con tham gia các trại hè, các chương trình ngoại khóa, khóa tu.
Con trai em 8.
Tuổi cứ nghĩ là bắt quét nhà, lau nhà, lau cầu thang.
Giờ nghỉ hè dạy cách rửa bát, làm việc nhà cho thấm luôn.
Ở nhà giúp đỡ bố mẹ, trong nhà cho mẹ đi chợ, rất nhiều việc cho các bác dạy con mà.
Chả phải đi đâu, cứ ở nhà, tự chúng nó cũng thấm.
Nhà em ba đứa, cứ mỗi đứa một việc, rửa bát, quét nhà, nấu cơm, dọn dẹp, phụ giúp bố mẹ.
Thi thoảng có điều kiện thì cho đi chơi xa để rèn thêm kỹ năng sống.
Việc hình thành nhân cách, trách nhiệm và tình yêu thương của một đứa trẻ.
Đều xuất phát từ gia đình mà ra.
Cứ cho các con học ở nhà trước đã các phụ huynh ơi.
Hiện nay, các khóa tu, các chương trình trại hè ngoại khóa.
Đang được các đơn vị tổ chức ngày càng nhiều, phong phú và đa dạng.
Tuy nhiên cũng vì đó mà việc kiểm soát chất lượng các chương trình.
Càng phải được quan tâm và chú trọng nhiều hơn.
Sau các vụ việc liên quan, cư dân mạng đề nghị các cơ quan chức năng.
Phải tích cực vào cuộc kiểm tra giám sát hoạt động của các đơn vị tổ chức.
Cần phải dừng ngay hoạt động của những chương trình không đảm bảo chất lượng. Có như.
Vậy các hoạt động hè cho trẻ em mới an toàn và hiệu quả. Tôi đề nghị kiểm tra, giám sát và đánh giá tất cả các tổ chức.
Hiện đang cung cấp các dịch vụ này, tránh để tự phát không ai quản lý.
Đề nghị chấn chỉnh.
Dừng luôn và ngay các khóa tu không đảm bảo chất lượng an toàn.
Kiểm tra các khóa tu và mô hình kiểu này ở các chùa khác.
Hoạt động ngoại khóa trại hè bây giờ thì nhiều nhưng bát nháo.
Không hiểu có quản lý được không?
Các phụ huynh phải có trách nhiệm để lựa chọn cho con.
Nhưng cũng không thể bỏ mặc cho phụ huynh tự bơi.
Cơ quan chức năng phải quản lý hiệu quả mới được.
Việc cho con em tham gia chương trình ngoại khóa trại hè hay khóa tu mùa hè.
Là lựa chọn của nhiều gia đình nhằm mang đến cho các con một mùa hè bổ ích.
Đây cũng là mong mỏi chính đáng của các bậc phụ huynh.
Song các gia đình cần thận trọng lựa chọn các hoạt động chương trình phù hợp.
Đảm bảo con em mình có những trải nghiệm vui vẻ.